Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội cho biết tính từ 6 h đến 12 h ngày 30 tháng 8.
Thành phố tiếp tục ghi nhận 45 ca mắc mới, tất cả đều đã được cách ly.
Bao gồm tại quận Thanh Xuân là 32 ca, quận Hai Bà Trưng 7 ca.
Đông Anh 3 ca, Hoàng Mai, Đống Đa và Hoài Đức đều 1 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.159 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.539 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.620 ca.
Bên cạnh đó, vào sáng nay, Bộ Y tế đã tiếp nhận 258.000 liều vaccine phòng COVID-19.
AstraZeneca và Moderna do chính phủ Cộng hòa Séc tài trợ.
Lô vaccine này đã về đến sân bay quốc tế Nội Bài và đã được vận chuyển bảo quản tại kho lạnh theo quy định.
Những ngày qua, ổ dịch trên địa bàn phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đã ghi nhận gần 200 ca mắc covid mười chín và dự báo là số ca f sẽ còn tiếp tục tăng.
Cơ quan chức năng đã thiết lập vùng cách ly.
Với 700 hộ, khoảng 2.000 nhân khẩu trong vòng 7 ngày để thực hiện các biện pháp khống chế dịch bệnh.
Ngoài việc thực hiện các biện pháp cấp bách bóc tách F0, F1 để thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Thì các cấp các ngành của quận cũng đang tích cực hỗ trợ lương thực thực phẩm cho người dân khu vực phong tỏa.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Tiếp tế miễn phí lương thực.
Thực phẩm cho các gia đình đang bị phong tỏa.
Cách ly y tế như thế này.
Đảm bảo không để người dân nào thiếu lương thực, thực phẩm.
Thì hiện tại bên trong cũng đã có 20 bạn đoàn viên thanh niên tình nguyện.
Cùng với lực lượng chức năng là xác định là ăn ngủ tại địa phương.
Trong thời gian từ bây giờ đến lúc mà địa điểm này được dỡ phong tỏa.
Thì các bạn sẽ cùng với cả lực lượng chức năng gồm có công an, quân đội tuyên truyền với các nhân dân trong địa bàn, trong khu cách ly là an tâm ở trong nhà, không.
Ra khỏi nhà, tất cả các nguồn nhu yếu phẩm, thực phẩm hàng ngày thì đã đều được các bạn tình nguyện viên là cung cấp đến tận cửa cho người dân.
Trong những ngày qua, người dân trong khu cách ly này đã được chính quyền từ quận đến phường.
Hỗ trợ gần 6 tấn rau củ quả, 3,2 tấn gạo, 10.000 quả trứng và nhiều nhu yếu phẩm khác.
Với số rau củ quả được hỗ trợ, mỗi gia đình sẽ sử dụng trong vòng 2 đến 3 ngày.
Tất cả hàng hóa tại chợ đều được khử khuẩn.
Đảm bảo an toàn.
Tuyệt đối trước khi giao đến tay người dân. Đối với những cái khu vực tổ dân phố mà phong tỏa thì sẽ tiếp nhận những cái.
Cầu của nhân dân ở trong khu vực. Chúng tôi cũng đã liên hệ với nhiều đơn vị cung ứng về lương thực, thực phẩm để đảm bảo cái việc mà phong tỏa trong thời gian mà 7 ngày mà theo yêu cầu của quận. Cùng với việc cung ứng, vận chuyển lương thực thực phẩm, đồ dùng thiết yếu, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho người dân trong khu vực phong tỏa.
cùng với việc cung ứng vận chuyển lương thực thực phẩm đồ dùng thiết yếu công tác đảm bảo an ninh an toàn cho người dân trong khu vực phòng tỏa
Tiến hành đi đến từng nhà dân để chuyển quà.
Cũng như là các cái đồ người dân cần mua.
Đảm bảo là không để người dân ra khỏi nhà trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Và đặc biệt là chúng tôi thực hiện theo cái phương châm nhanh chóng, an toàn.
Đảm bảo an toàn cho cả người dân lẫn những người thực hành nhiệm vụ trong khu vực phong tỏa.
Song song với đảm bảo an sinh xã hội cho người dân địa bàn thực hiện cách ly.
Quận Thanh Xuân xác định.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ cấp bách trước mắt và lâu dài.
Vì vậy, các lực lượng cũng như người dân trên toàn địa bàn.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, mất cảnh giác.
Thực hiện nghiêm chỉnh quy định phòng chống dịch, luôn sẵn sàng cho mọi tình huống.
Có như vậy, lệnh giãn cách xã hội mới mang lại hiệu quả.
Và dịch bệnh mới sớm được kiểm soát.
Từ ngày hôm qua, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm 6 tổ công tác đặc biệt.
Nhằm tăng cường công tác kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Về giãn cách xã hội và bảo đảm an ninh trật tự.
Nâng tổng số tổ tuần tra kiểm soát thuộc Công an thành phố Hà Nội lên thành 12 tổ.
Các tổ tuần tra kiểm soát có nhiệm vụ kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm.
Về giãn cách xã hội theo chỉ thị số 17 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và bảo đảm an ninh trật tự, đặc biệt trong dịp Quốc khánh 2 tháng 9 sắp tới.
Ngoài việc tăng cường các tổ tuần tra kiểm soát.
Công an thành phố Hà Nội đề nghị trưởng công an các quận, huyện, thị xã.
Trên địa bàn thành phố tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Giả soát, siết chặt các chốt kiểm soát tại các tổ dân phố, khu dân cư.
Các thôn xóm, khu trung cư, khu đô thị để quản lý người và phương tiện ra ngoài.
Tham gia giao thông không có lý do và có phương án điều chỉnh nếu chốt hoạt động không hiệu quả.
Tại các chốt ra vào cửa ngõ thủ đô, Công an thành phố Hà Nội cũng tiếp tục kiểm soát chặt chẽ.
Tuyệt đối không để các trường hợp lợi dụng xe ưu tiên để đưa người ra vào thành phố không đúng quy định.
Nhằm giám sát chặt chẽ việc thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 các phường xã trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang vừa lắp đặt hệ thống camera giám sát tại các chốt kiểm dịch COVID-19.
Toàn bộ dữ liệu từ camera được truyền trực tiếp về ban chỉ đạo các phường xã để kịp thời nắm bắt tình hình.
Chỉ đạo khi có các tình huống xảy ra, là căn cứ để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhất là các đối tượng không chấp hành các quy định về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Qua đó còn giám sát thái độ ứng xử, phong cách làm việc của các lực lượng tham gia kiểm soát phòng chống dịch bệnh tại các chốt.
Bên cạnh đó, những hình ảnh lưu lại còn sử dụng để truy xuất phục vụ điều tra dịch tễ.
Hỗ trợ lực lượng chức năng trong công tác truy vết các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín khi cần thiết.
Thành phố Đà Nẵng đã bước sang đợt lấy mẫu xét nghiệm lần thứ tư.
Qua 2 tuần áp dụng lệnh phong tỏa cứng, tập trung bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Thì số lượng ca nhiễm tại các điểm nóng đã giảm xuống rõ rệt.
Tuy nhiên, số F0 ghi nhận ở các kiệt hẻm vẫn còn rất cao, nguy cơ dẫn đến mất kiểm soát trong điều trị.
Thành phố Đà Nẵng đã áp dụng các giải pháp công nghệ để giám sát việc chấp hành của người dân và khống chế sự gia tăng của F.
thành phố đà nẵng đã áp dụng các giải pháp công nghệ để giám sát việc chấp hành của người dân và không chế sự gia tăng của f
đây là hình thức mà chúng tôi cho là hết sức là hiệu quả
Quận, từ đó sẽ có hướng xử lý vi phạm. Đây là cái hình thức mà chúng tôi cho là hết sức là hiệu quả. Qua đó đã phát hiện nhiều cái trường hợp ra đường nói chuyện, tập thể dục.
Do vậy là khi có hình ảnh đó thì chúng tôi đã đưa cho đồng chí chủ tịch phường chuyển cho các tổ giám sát để xuống xử lý.
Ứng dụng công nghệ giám sát việc chấp hành của người dân là giải pháp mạnh được Đà Nẵng triển khai.
Nhằm khóa chặt nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các vùng đỏ hiện nay.
Ngoài ra, 13 phường trên địa bàn còn triển khai lồng.
Lắp đặt thêm camera cố định kết nối wifi.
Thông qua hình ảnh ghi nhận được, lực lượng chức năng sẽ có hình thức xử lý trực tiếp hoặc gián tiếp.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát tất cả các chỗ vùng đỏ này và nỗ lực để cho cái vùng đỏ này sẽ hóa thành vùng xanh.
Không để cho lây nhiễm chéo nó xảy ra trong thời gian tới.
Và tuyệt đối là qua cái hệ thống camera, chúng tôi cũng thường xuyên giám sát và từ cái cơ sở, từ cơ quan.
Để mà khi mà người dân nào mà có cái đi ra ngoài hay này kia là kịp thời là.
Là súng để mà xử lý nghiêm và không có để tình trạng này tái diễn.
Và nhất là những cái tình trạng mà tụ tập hay là ngồi chơi hóng chuyện, nói chuyện giữa nhà này với nhà kia.
Ý thức của bà con rất là cao.
Bà con luôn chấp hành tốt cái quy định 5K.
Cũng như là nhà người nào thì người đó ở.
Không có để xảy ra cái tình trạng là tụ tập đông người dẫn đến cái hiện tượng lây nhiễm chéo.
Cho đến nay thì tại khu vực tổ Điện Thọ 13 thì tổ 6 thì có một ca dương tính F0.
Tuy nhiên là chỉ có một trường hợp đó thôi.
Còn lại tất cả mọi người xung quanh vẫn đảm bảo an toàn.
Cũng như là 4 lần xét nghiệm vừa rồi là tất cả đều âm tính.
Đà Nẵng hiện chỉ có 4 trên tổng số 56 xã phường nằm trong danh sách vùng xanh an toàn.
Giữ vững vùng xanh, hóa xanh vùng đỏ là mục tiêu mà cả thành phố đang hướng đến.
Tuy nhiên, ngoài sự quyết liệt của chính quyền thành phố.
Ý thức của người dân đóng vai trò quyết định.
Nếu vẫn chủ quan, không chấp hành thì thời gian phong tỏa sẽ mãi kéo dài.